Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, các nhiễu động trong đời gió đông có xu hướng yếu dần.
Vì thế mưa tại Đông Bắc Bộ tiếp tục giảm hơn.
Chủ yếu chỉ xảy ra ở khu vực ven biển và vùng đồng bằng.
Thời gian mưa cũng tập trung chính vào đêm và sáng.
Còn ban ngày trời tạnh giáo, có nắng.
Các khu vực khác của Bắc Bộ phổ biến có mưa vài nơi về đêm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Đông Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên ở ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Sang 2 ngày tiếp theo sẽ tăng nhẹ thêm 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới chủ yếu nhiều mây, không mưa, ban ngày trời có nắng.
Sau đó sang ngày mùng 6 sẽ có mưa ở một vài nơi vào đêm và sáng.
Ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Cũng trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ chỉ có mưa rào và rông rải rác tập trung vào khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Riêng Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, cục bộ có nơi có mưa vừa.
Trong cơn dông đề phòng hiện tượng tố lốc và gió.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này sẽ phổ biến từ 28 đến 31 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Vẫn tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối và đêm, cục bộ có nơi có mưa vừa.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ trưa chiều ở đây sẽ phổ biến ở mức 30 ba mươi ba độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam yếu nhưng vẫn tồn tại một rãnh áp thấp mở đi qua.
Vì thế Tây Nguyên vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi về chiều và tối.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam yếu và rãnh áp thấp nên thời tiết Nam Bộ cũng phổ biến ngày nắng.
Chiều tối có mưa rông nhiều nơi.
Nhiệt độ trên khu vực ổn định trong thời gian tới, cao nhất là từ.